Mặc dù đang vào cao điểm của năm vì sắp đến ngày 8 tháng 3, nhưng giá hoa tươi tại làng hoa Tây Tựu của Hà Nội giảm chỉ còn một nửa so với mọi năm do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Cụ thể, một bó hoa hồng 100 bông có giá 100.000 đồng, tức là chỉ 1.000 đồng một bông.
Các loại hoa khác như ly, loại 5 cánh là 200.000 đồng một bó.
So với thời điểm ngày mùng 5 Tết, giá loại hoa này giảm tới 350.000 đồng một bó nhưng vẫn ít người mua.
Không chỉ có hoa hồng và hoa ly giá giảm mạnh, các chủ vườn tại đây cũng cho biết hoa đồng tiền, hoa cúc trắng, cúc vàng, cúc họa mi, cúc thực dược, hoa hồng sen giá cũng giảm từ 30% đến 50% so với cùng kỳ năm ngoái.